Bắc Bộ và Trung Bộ cũng có nắng nóng gay gắt do bị ảnh hưởng bởi vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển và mở rộng về phía Đông Nam với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Đặc biệt tại Bắc Bộ và Trung Bộ có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 37 ba 39 độ C, có những điểm trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 10 giờ đến 17 giờ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài từ nay đến ngày 13 tháng 6.
Khu vực Hà Nội trời nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt kéo dài trong những ngày tới, kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Hôm nay chỉ số cảnh báo tia tử ngoại UV có mức từ 7 đến 10 tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh, ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao tới cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp ánh nắng.